Cùng ra hầu tòa trong vụ án này còn có 6 bị cáo gồm Đỗ Văn Hưng, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Kiến Hưng, quận Hà Đông, Hà Nội, Nguyễn Duy Uyển và Bùi Văn Bằng cùng nguyên là Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Kiến Hưng.
Nguyễn Văn Năm, nguyên là Chánh thanh tra xây dựng quận Hà Đông.
Vương Đăng Quân, nguyên Phó Chánh Thanh tra xây dựng quận Hà Đông.
Mai Quang Bài, nguyên cán bộ thanh tra xây dựng quận Hà Đông.
Bị xét xử về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo cáo trạng, dự án CT6 Kiến Hưng chỉ được Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Tây.
Nay là Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội, quyết định phê duyệt quy hoạch.
Xây dựng chi tiết 1/500.
Tuy nhiên, từ tháng 10 năm 2010, bị cáo Lê Thanh Thản đã tự ý chuyển đổi.
Mục đích sử dụng đất, xây dựng sai phạm nghiêm trọng quy hoạch được cấp.
Có thẩm quyền phê duyệt.
Cụ thể, đối với khối nhà cao tầng đã tăng diện tích xây dựng.
Tăng chiều cao công trình, thay đổi công năng sử dụng, xây dựng tăng căn hộ.
Và xây thêm tòa nhà ct 6 c không nằm trong quy hoạch được phê duyệt.
Đối với nhà thấp tầng, tăng diện tích đất được xây dựng và số căn thấp tầng.
Vi phạm chỉ giới đường đỏ.
Từ tháng 3 năm 2011, bị cáo Lê Thanh Thản đã quảng cáo gian dối về tính pháp lý.
Của dự án để bán các căn hộ tại dự án CT 6 Kiến Hưng.
Cơ quan điều tra xác định bị cáo Lê Thanh Thản đã bán 488 căn hộ cho 488 khách hàng.
Không được nhà nước công nhận quyền sử dụng đất, quyền sở hữu nhà và tài sản khác.
Gắn liền với đất, sổ đỏ, thu lợi bất chính tổng số tiền hơn 481 tỷ đồng.
Cơ quan tố tụng cũng xác định để xảy ra sai phạm còn có sự thiếu trách nhiệm.
Của nhóm cựu cán bộ phường Kiến Hưng và thanh tra xây dựng quận Hà Đông.
Suốt quá trình dự án CT6 Kiến Hưng xây dựng, nhóm bị cáo trong vụ án này.
Không thanh tra kiểm tra để ngăn chặn.
Do mâu thuẫn tình cảm, nghi ngờ chồng có người khác, Lê Thị Ngọc Vân quê ở Quảng Trị.
Trú tại quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng đã mua xăng về để trong phòng ngủ.
Châm lửa đốt khiến chồng tử vong.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử bị cáo Lê Thị Ngọc Vân về tội giết người.
Theo cáo trạng, Vân là giảng viên của một trường đại học ở thành phố Đà Nẵng.
Giữa Vân và chồng thường xuyên xảy ra mâu thuẫn tình cảm.
Tháng 1 năm 2023, người chồng có ý định ly hôn nên Vân đi mua 4 lít xăng về nhà.
Sau đó hai vợ chồng Vân tiếp tục cãi vã về việc phân chia tài sản.
Vân liền đem can xăng đổ ra phòng ngủ rồi châm lửa đốt và đóng phòng lại khiến cho người chồng tử vong.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng tuyên phạt Lê Thị Ngọc Vân án trung thân về tội giết người.
Với hành vi cố ý gây thương tích, đối tượng Phạm Tăng Minh, 33 tuổi, trú tại xã Sông Nhạn, huyện Cẩm Mỹ.
Cũng bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai khởi tố bắt tạm giam để điều tra.
Theo hồ sơ công an, do mâu thuẫn trong lúc ăn uống với một nhóm thanh niên khác trú tại huyện Cẩm Mỹ.
Tại một quán ăn trên địa bàn xã Sông Nhạn.
Mặc dù được mọi người can ngăn nhưng do đã có rượu bia trong người không làm chủ được bản thân.
Nên Minh đã chạy về nhà lấy con dao dài khoảng 82 cm, quay lại quán ăn chém bốn người gây thương tích.
Gây án xong, đối tượng Minh đã đến cơ quan công an đầu thú và khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Trước tình trạng thanh thiếu niên tụ tập thành nhóm sử dụng hung khí để giải quyết mâu thuẫn.
Làm mất an ninh trật tự, an toàn giao thông, gây bức xúc trong quần chúng nhân dân.
Công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang đã triển khai đồng bộ nhiều biện pháp.
Bước đầu mang lại hiệu quả tích cực trong việc ngăn chặn tình trạng thanh thiếu niên vi phạm pháp luật trên địa bàn.
Những ngày qua, Công an thành phố Long Xuyên đã chủ động phối hợp cùng lực lượng cảnh sát giao thông tỉnh.
Cảnh sát cơ động, cảnh sát 113 và lực lượng quân sự chia thành hai tổ công tác tăng cường tuần tra kiểm soát.
Trên các tuyến địa bàn trọng điểm trên địa bàn thành phố Long Xuyên với nhiều khung giờ trong ngày.
Qua đó phát hiện và ngăn chặn kịp thời nhiều thanh thiếu niên vi phạm về trật tự an toàn giao thông.
Và các hành vi vi phạm pháp luật khác. Tuần tra kiểm soát mật phục là khi phát hiện các thanh thiếu niên vi phạm pháp luật, các cái lỗi vi phạm thì tiến hành thông báo ngay cho.
Tra kiểm soát công khai, dừng kiểm tra phương tiện theo quy định, đồng thời là hỗ trợ áp giải người có hành vi vi phạm pháp luật về công an phường xã nơi gần nhất, lập biên bản xử lý theo quy định của pháp luật. Công an phường xã là phân công lực lượng sẵn sàng là hỗ trợ tổ công tác khi có yêu cầu. Chỉ sau một tháng ra quân xử lý vi phạm trật tự an toàn giao thông và thanh thiếu niên vi phạm pháp luật.
Công an thành phố đã xử phạt trên 300 trường hợp, tạm giữ trên 250 phương tiện, thu giữ gần 20 loại hung khí tự chế nguy hiểm các loại.
Qua đó kịp thời ngăn chặn 6 vụ thanh thiếu niên mang hung khí trên đường đi giải quyết mâu thuẫn.
Bên cạnh đó, các tổ công tác còn phát hiện và xử lý nhiều vụ việc liên quan đến các đối tượng hình sự, buôn lậu, vận chuyển hàng cấm.
Chính từ hiệu quả bước đầu trong công tác phối hợp giữa các lực lượng đã tạo được niềm tin trong quần chúng nhân dân. Tôi thấy là thanh thiếu niên bây giờ là giảm bớt rất là nhiều trong cái vấn đề mà đâm chém cự lộn trước kia, thì nói chung là tôi thấy là cái mô hình này làm lên như thế này rất là tốt. Thời gian tới thì tôi cũng mong muốn là cái lực lượng công an kết hợp như này đó, thường xuyên hơn nữa để coi như là răn đe, coi như là.
Bớt rất nhiều, dân cũng yên tâm. Bên cạnh việc ra quân tuần tra như thời gian qua trong cao điểm một tháng thì chúng tôi xác định thời gian tới thì công an thành phố sẽ triển khai một số cái hoạt động.
Thứ nhất là tăng cường công tác tuyên truyền.
Thứ hai là chúng tôi phối hợp với các cơ quan ban ngành, đoàn thể, đặc biệt là ở chính quyền địa phương cấp phường xã, phối hợp công tác quản lý, giáo dục các em.
Đặc biệt là quan tâm vấn đề là gia đình tạo điều kiện cho con.
Em có điều kiện là học.
Qua đây là chúng tôi xin nhắc nhở là quý phụ huynh, gia đình có con em thuộc cái diện đối tượng như trên thì nên quan tâm để ý đến các em hơn.
Tới chúng tôi sẽ đẩy mạnh công tác là vận động thu hồi vũ khí, đặc biệt là hung khí thô sơ và dao tự chế.
Nhờ chủ động triển khai đồng bộ các biện pháp công tác, sự phối hợp chặt chẽ nhịp nhàng của các lực lượng tham gia.
Tình hình vi phạm an toàn giao thông gây dối trật tự công cộng trên địa bàn thành phố Long Xuyên.
Nhất là tình trạng thanh thiếu niên vi phạm pháp luật đã được kiềm chế, kéo giảm, góp phần ổn định an ninh trật tự tại địa phương.
Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Định vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản và làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Tuyên phạt bị cáo Trần Thị Kim Hoa, trú tại huyện Phú Mỹ, 17 năm tù giam.
Lê Thị Kim Nhung trú tại huyện Phù Mỹ 15 năm tù cùng với hai tội danh trên.
Ba đồng phạm khác bị xử mức án từ 9 tháng cho đến 4 năm tù về tội làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Theo cáo trạng, từ năm 2019 đến năm 2021, Trần Thị Kim Hoa lợi dụng việc xem bói đã nói dối với nhiều người.
Mình quen biết và có thể làm được giấy chứng nhận quyền sử dụng đất với giá từ 20 cho đến 40 triệu đồng một giấy.
Để củng cố lòng tin, Hoa nhờ người giả làm giám đốc văn phòng đăng ký quyền sử dụng đất.
Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường, điện thoại nói chuyện với các nạn nhân cũng như cho người đóng giả.
Con gái các vị lãnh đạo này đến nhận tiền cho người đến đo đạc đất với danh nghĩa là nhân viên của văn phòng.
Với thủ đoạn trên, Hoa và Nhung cùng ba đồng phạm đã lừa đảo của 19 người với số tiền gần 1 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội đang điều tra vụ tai nạn giao thông khiến một người bị thương.
Xảy ra vào ngày 19 tháng 4 năm 2023.
Tại số 210 Lê Trọng Tấn, Khương Mai, Thanh Xuân, Hà Nội có nội dung như sau.
Khoảng 5 giờ sáng ngày 19 tháng 4, bà Lưu Thị Trinh, trú tại số 113 Vương Thừa Vũ, Khương Mai, quận Thanh Xuân, Hà Nội.
Đang điều khiển xe máy điện. Khi lưu thông đến trước số nhà 210 đường Lê Trọng Tấn, phường Khương Mai.
Thì bị anh Dương Xuân Tân, trú tại Thanh Oai, Hà Nội điều khiển xe ô tô bồn rửa.
Bồn rửa đường biển kiểm soát 31F.
Di chuyển cùng chiều, vượt sát bên trái, phun nước vào chân bà Trinh khiến bà bị ngã ra đường và bị thương.
Ai biết thông tin liên quan đến vụ việc trên hoặc có camera hành trình ghi nhận lại được sự việc.
Xin gửi về cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Thanh Xuân.
Địa chỉ số 58 Vũ Trọng Phụng, phường Thanh Xuân Trung, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.
Hoặc liên hệ với đồng chí Nguyễn Hoàng Dũng, cán bộ thụ lý vụ việc, đội điều tra tổng hợp.
Số điện thoại 0973 650 389.
Hộ khẩu thường trú tại phường Trường Thi, thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa. Và đối tượng Nguyễn Ngọc Hoàng, sinh năm 1974, hộ khẩu thường trú tại số nhà 4 Hải Triệu, Nam Đội Cung, phường Trường Thi, thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Cũng phạm tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Là đối tượng Nguyễn Văn Long, sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại số nhà 40/357 Bà Triệu, phường Đông Thọ, thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng.
Trên, quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 0692345860 và 0692321667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý, quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ.
Các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an. Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.